Sáng ngày 20 tháng 5, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, Công an thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng đã mời làm việc với tài xế dừng ô tô giữa đường vào khu di tích Hồ Tuyền Lâm để chụp ảnh, nhảy múa, tập thể dục.
Công an thành phố Đà Lạt đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Qua quá trình xác minh làm rõ, công an xác định tài xế điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 49A 467XX là bà NTBG, 41 tuổi, trú tại thành phố Đà Lạt.
Làm việc tại cơ quan công an, bà Dê cho biết khoảng 11 giờ 15 phút ngày 17 tháng 5, bà Dê điều khiển ô tô chở theo 4 người phụ nữ trong nhóm tập thể dục đi vào khu du lịch Hồ Tuyền Lâm để tham quan và chụp ảnh.
Quá trình lưu thông thì bà Dê đã cho ô tô dừng ở đoạn đường Hoa Phượng Tím, đoạn qua Hồ Tuyền Lâm để chụp ảnh.
Bà Dê cho biết sau khi dừng và chụp hình được 10 phút, cả nhóm ngẫu hứng lấy hoa trong ô tô ra để phát nhạc tập thể dục.
Bà để loa ở nắp capo ô tô và đứng tập thể dục ở đầu xe.
Cũng theo bà Dê.
Sau khi tập được 5-7 phút thì có một người lái ô tô theo hướng ngược lại nhắc nhở nên cả nhóm lập tức dừng lại, cất đồ và lên xe đi tiếp.
Khi đỗ xe bà không thấy có biển cấm dừng cấm đỗ nên chủ quan.
Bà nhận thấy hành vi đỗ xe giữa đường rồi nhảy múa.
Tập thể dục của mình là sai và xin rút kinh nghiệm và hứa không tái phạm.
Hiện nay, Công an thành phố Đà Lạt tiếp tục làm việc với nhóm phụ nữ nói trên để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định. Thưa quý vị.
Có 17 người là công dân trên địa bàn cùng nhau tạo các thế yoga, nằm ngồi trên đường giao thông để chụp ảnh kỷ niệm mùa hoa bằng lăng tại khu vực ngã ba đường Trần Hưng Đạo, giao cắt với đường Nguyễn Công Thu thuộc tổ dân phố Tân Hưng, thị trấn Kiến Xương. Đến chiều ngày 18 tháng 5, Công an thị trấn Kiến Xương đã
Lên trụ sở công an thị trấn để làm việc và lập biên bản vụ việc. Cùng ngày, căn cứ biên bản vụ việc và đề xuất của công an thị trấn Kiến Sương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Kiến Sương đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 14 người về hành vi tập trung đông người trái phép, nằm ngồi trên đường bộ gây cản trở giao thông.
Quy định tại điểm A khoản 2 điều 11, Nghị định số 100/2019 NDCP ngày 30 tháng 12 năm 2019 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Ba trường hợp vi phạm khác do chưa đủ tuổi vị thành niên.
Đã được chính quyền địa phương tuyên truyền nhắc nhở.
Cụ thể, theo Điều 11, Nghị định số 100/2019 NDCP ngày 30 tháng 12 năm 2019 của Chính phủ.
Về xử phạt các hành vi vi phạm khác về quy tắc giao thông đường bộ quy định.
Phạt tiền từ 80.000 đồng đến 100.000 đồng đối với người được chở trên xe đạp, xe đạp máy sử dụng ô dù.
Phạt tiền từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng đối với cá nhân thực hiện một trong các hành vi vi phạm sau đây.
Tập trung đông người trái phép, nằm ngồi trên đường bộ gây cản trở giao thông, đá bóng, đá cầu, chơi cầu lông hoặc các hoạt động thể thao khác trái phép trên đường bộ, sử dụng bàn trượt, ba tay.
bốn phạt tiền từ một trăm linh đồng đến hai trăm linh đồng đối với cá nhân thực hiện một trong các hành vi vi phạm sau đây
Sau vụ việc trên, nhiều người dùng mạng xã hội bày tỏ sự bất bình trước việc.
Một số nhóm người ngang nhiên chiếm dụng lòng đường để quay clip câu view sống ảo, hình thành một trào lưu nguy hiểm.
Một trường hợp mới đây chụp lại ảnh nhóm hơn chục người mặc đồ tập thể thao trải bạt ra giữa đường rồi nằm hướng đầu ra phía ngoài.
Ở giữa là một phụ nữ trong bộ đồ màu đỏ ngồi khoanh chân.
Nơi nhóm phụ nữ trải thảm nằm tập được xác định là đường nhánh quốc lộ 37, địa bàn thị trấn Thanh Nê, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Cũng tập yoga giữa đường, trên mạng xuất hiện thêm clip khoảng 6 người phụ nữ áo đỏ, quần đen trải thảm ra đường giao thông và ngang nhiên tập các động tác khác nhau để người khác quay lại clip này.
Ngoài ra, cũng có rất nhiều video, ảnh chụp liên quan tới xu hướng quay lại clip tập thể dục, tập yoga giữa lòng đường, được thực hiện có chủ đích nhằm câu view.
Ví dụ tấm hình chụp ba người phụ nữ mặc đồ yoga hồng sẫm thực hiện các động tác bên xe hơi.
Trong đó có một người uốn ngửa trên nóc xe, phía dưới là chân giữ điện thoại để quay video lại toàn bộ quá trình.
Trong bài đăng khác, cộng đồng đã tỏ ra bức xúc khi xuất hiện clip quay lại cảnh nhóm 5 em nhỏ vừa nhảy nhót, vừa băng qua phần đường dành cho người đi bộ, ngay trước khu vực phương tiện giao thông đang chờ đèn đỏ.
Hành động này bị nhiều người lên án vì tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông, gây nguy hiểm cho chính các em lẫn người đi đường.
Nhưng không có ai can ngăn mà vẫn tiếp tục quay clip lại.
Những ví dụ trên cho thấy đang có một trào lưu độc hại lan truyền trên mạng xã hội, được thực hiện chỉ để làm trò vui trên mạng, bất chấp nguy hiểm cho bản thân lẫn những người xung quanh.
Đáng nói, trò câu view vô ý thức này lại đang được khích lệ trên một số nền tảng, trong đó có TikTok, thông qua việc gợi ý hiển thị tới người xem liên tục.
Có một điểm khác trong trào lưu độc hại này là đối tượng diễn xuất hiện ở video đa phần là người đã có tuổi.
Thay vì nhóm người trẻ, những đối tượng thường xuyên tiếp xúc.
Với nội dung và các xu hướng.
Một chuyên gia nhận định những trào lưu độc hại có thể tấn công bất kỳ ai trên mạng xã hội, không phân biệt độ tuổi, trong bối cảnh thói câu view sống ảo ngày càng phổ biến và việc quay lại video, chụp hình ảnh để đăng lên mạng quá dễ dàng.
Nhiều người dùng mạng xã hội cho rằng vấn nạn TikTok lan từ lòng đường tới vạch kẻ sang đường.
Bất kể chỗ nào cũng có thể trở thành sân khấu trình diễn.
Nhiều bình luận khác trong các bài đăng cũng thể hiện sự bất bình, đi kèm là không thể hiểu nổi khi những hành động phản cảm, vô ý thức lại trở thành trào lưu lan truyền nhanh chóng với sự hưởng ứng một cách mù quáng, thiếu suy nghĩ của một bộ phận người dùng mạng Internet.
Chỉ vì mấy lượt bấm thích, vài người xem mà họ sẵn sàng làm những thứ rất phản cảm, vô tri, còn chưa kể rủi ro gây hại hoặc làm cản trở người khác.
Ra giữa đường làm mấy trò này, có khi còn phạm pháp luật khi chiếm dụng lòng đường.
Mới đây, Công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với nhóm 4 bị can vì hành vi dừng nhiều ô tô trong khi rước dâu di chuyển trên tuyến đường trục Bắc Nam đoạn qua Hải Dương để chụp ảnh.
Liên quan đến vụ việc, trưa ngày 19 tháng 5, Thượng tá Trần Anh Ngọc, trưởng công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương cho biết, nhận lệnh của Đại tá Bùi Quang Bình, Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương, đơn vị vẫn đang tiếp tục điều tra về vụ án liên quan đến việc đoàn rước dâu bằng xe sang dừng đỗ trên tuyến đường trục Bắc Nam để chụp ảnh.
Theo đó, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố và bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Đức Hải, sinh năm 1996, trú tại huyện Gia.
Lộc. Vương Đình Trường, sinh năm 2004, trú tại huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An, về tội gây rối trật tự công cộng, theo quy định tại khoản 2, điều 318 Bộ luật hình sự.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Năm, sinh năm 1999, trú tại huyện Gia Lộc, và Phạm Ngọc Phong, sinh năm 1999, trú tại phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương, tội gây rối trật tự công cộng theo quy định tại khoản 1 điều 318 Bộ luật hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc xác định Phạm Đức Hải, còn gọi là Hải Idol, sử dụng nhiều tài khoản để bán hàng quần áo online trên Facebook, TikTok.
Tranh thủ đám cưới của Nguyễn Văn Năm là nhân viên cũ của Hải, Hải đã triển khai ý tưởng như trang trí 4 chiếc xe sang rước dâu và sản xuất các video có liên quan để đăng tải trên tài khoản của mình trên các nền tảng mạng xã hội.
Việc này nhằm đánh bóng tên tuổi, tăng lượng người theo dõi và tương tác trên các kênh bán hàng.
Khoảng 15 h ngày 21 tháng 4, Phạm Đức Hải cùng nhiều người khác dàn xe sang đỗ giữa đường tại km 1+500 đường trục Bắc Nam, thuộc địa phận xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc để chụp ảnh.
Khi di chuyển trên đường, Trường phát live stream để câu like, câu view tăng tương tác.
Thời điểm Trường phát live stream trên Facebook Hải Idol vượt khó, thu hút hàng trăm nghìn lượt xem và tương tác.
Đến tối cùng ngày, khi Hải về xem lại live stream đã phát thì thấy có nhiều bình luận trái chiều, tiêu cực, lên án hành vi đó nên tự gỡ bỏ.
Theo lãnh đạo công an huyện Gia Lộc, hành vi của Hải và các đối tượng vi phạm nghiêm trọng quy định an toàn giao thông, gây ùn tắc trên đoạn đường từ quốc lộ 38 đi đường trục Bắc Nam.
Việc này tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông khi cố ý vi phạm quy định pháp luật, coi thường tính mạng, sức khỏe của bản thân và những người tham gia giao thông, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Cơ quan công an đã khám xét nhà Hải, thu một số máy tính, điện thoại, sổ sách có liên quan để phục vụ công tác điều tra mở rộng. Thông tin.